lê trung hiếu khai nhận khoảng một năm nay hiếu quen biết và thường xuyên qua lại tại nhà của bà trương thị mỹ hạnh

Hôm sau, Hiếu bỏ bao tải chứa xác của bà Hạnh vào một cái chậu lớn cho lên xe máy.
Đất trống thuộc phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương, rồi dùng 10 lít xăng để đốt, phi tang xác bà Hạnh.
Sau khi thực hiện xong hành vi này, Hiếu điều khiển xe máy của bà Hạnh quay về thành phố Hồ Chí Minh, gửi ở bến xe miền Đông.
Từ lời khai của Tình Hiếu, Công an tỉnh Bình Dương đã thu giữ được chiếc xe máy mà hung thủ lấy của nạn nhân tại bến xe miền Đông thành phố Hồ Chí Minh.

để có tiền phung phí vào cuộc tình mây mưa khác hiếu đã không ngần ngại ra tay với nạn nhân một cách tàn độc nhằm chiếm đoạt số tài sản khá lớn mà nạn nhân mang trên người
hắn đã thu giữ được chiếc xe máy mà hung thủ lấy của nạn nhân tại bến xe miền đông thành phố hồ chí minh

Người. Sự thành công của chuyên án có ý nghĩa đặc biệt với dư luận địa phương, với tình hình trật tự trị an của tỉnh.
Và cũng từ vụ án này, cả người dân và các lực lượng chức năng đều có thêm những bài học kinh nghiệm mới.
Như vậy, ý nghĩa tác dụng đối với về mặt xã hội là cảnh tỉnh trong nhân dân là phải có những cái mối quan hệ mà chúng ta phải lường trước được, phải đánh giá trước được.

Thì trong mọi lúc mọi nơi, với sự giúp đỡ của quần chúng nhân dân.
Cũng như vụ án này có cung cấp những thông tin về nạn nhân.
Cung cấp thông tin về mối quan hệ giữa nạn nhân và thủ phạm.
Thì chúng tôi mới có cơ sở để mà làm rõ bản chất của vụ án.
Chuyên án 202 GD kết thúc.
Từ những tàn tro để lại, hung thủ gây án đã được đưa ra ánh sáng.
Các lực lượng chức năng công an tỉnh Bình Dương đã vinh dự đón nhận.
Phần thưởng của cơ quan cấp trên.
Nhưng phần thưởng cao quý hơn mà cả các anh đón nhận được.
Đó chính là niềm tin của người dân vào lực lượng công an.
Những người thực hiện nhiệm vụ giữ gìn sự bình yên cho cuộc sống.